Sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an huyện Sơn Tịnh đã kịp thời có mặt điều tiết giao thông, phân luồng, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị và các đồng chí, sau một tháng triển khai tổng kiểm soát các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ trên toàn quốc từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Lực lượng cảnh sát giao thông không chỉ tăng cường kiểm tra việc chấp hành luật an toàn giao thông đường bộ.
Mà còn tập trung xử lý các vi phạm về nồng độ cồn và sử dụng ma túy.
Qua đó đã xử lý hàng chục nghìn trường hợp vi phạm.
Và cũng thông qua đợt tổng kiểm soát các phương tiện thì tình hình trật tự an toàn giao thông đã có những chuyển biến tích cực.
Đặc biệt là ý thức của người tham gia giao thông đã được nâng cao.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thành phố Huế, đây là một trường hợp cá biệt bị lực lượng cảnh sát giao thông, công an thành phố Huế phát hiện.
Và tạm giữ phương tiện vì điều khiển xe ô tô trong hơi thở có nồng độ cồn 0,724 mg trên 1 lít khí thở.
Tức là vượt rất nhiều lần so với mức phạt cao nhất trong quy định các mức phạt liên quan đến hành vi điều khiển xe khi lái xe đã uống rượu bia.
Sau một tháng triển khai tổng kiểm tra các phương tiện giao thông tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức nhiều tổ công tác trên các tuyến giao thông thuộc địa bàn.
Bên cạnh đó, nhiều người tham gia giao thông cũng đã chủ động tìm hiểu.
Và nắm rõ các quy định của nghị định, nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Thực hiện nghiêm túc các quy định về an toàn giao thông.
Công tác tuyên truyền được đẩy mạnh cho quần chúng nhân dân và người tham gia giao thông đồng thuận tham gia và hưởng ứng và chấp hành.
Đồng thời cũng đã tổ chức triển khai tuần tra kiểm soát ở những cái giờ cao điểm từ 12 đến 23 giờ là những thời điểm thường xảy ra tai nạn.
Tập trung vào các phương tiện là ô tô tải, xe container, xe khách và xe mô tô vi phạm.
Tập trung vào xử lý vào các cái lỗi là chạy quá tốc độ quy định, nồng độ cồn, dừng đỗ không đúng nơi quy định, không có giấy phép lái xe.
Với mục tiêu nâng mức phạt để răn đe, giảm thiểu tối đa các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Sau một tháng triển khai, tại Thừa Thiên Huế, trật tự an toàn giao thông bước đầu đã có những chuyển biến tích cực.
Các hành vi vi phạm an toàn giao thông đường bộ, đường sắt đã có xu hướng giảm so với trước đây.
Và đặc biệt, nhận thức về pháp luật, ý thức chấp hành các quy định về an toàn giao thông của người dân đã được nâng cao rõ rệt.
Cái điểm phấn khởi là được kết quả đạt được trong tháng qua đó là ý thức của người tham gia giao thông đã được nâng cao rõ rệt.
Các tình trạng vi phạm đã được giảm hẳn như các cái lỗi nồng độ cồn và các cái lỗi mà cơi nới thùng xe chở quá chiều cao, chở quá chiều dài, chạy quá tốc độ quy định đã.

Đặc biệt là tai nạn giao thông về giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ và giảm sâu về số người chết so với một tháng liền kỳ trước cái đợt tổng kiểm soát.